Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương, Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Đài Truyền hình Việt Nam.
Và Hội Nhà báo Việt Nam đồng chủ trì, phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã tổ chức lễ công bố và trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng lần thứ ba năm hai nghìn.
Dự buổi lễ có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam. Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương, các cơ quan thông tấn báo chí và các nhà báo có tác phẩm dự thi.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, lễ trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ ba năm 2018 không chỉ góp phần tích cực trong xây dựng Đảng, trong đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái.
Xuyên tạc, chống phá Đảng, Nhà nước và chế độ ta, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Mà còn góp phần củng cố niềm tin của cán bộ, đảng viên và nhân dân đối với Đảng.
Để đội ngũ những người làm báo cả nước và đồng bào Qua đó, khẳng định sức sống mãnh liệt của chủ nghĩa xã hội, khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng với đời sống xã hội.
Tại giải lần này, có 56 tác phẩm xuất sắc nhất đã được chọn ra để trao giải.
Trong đó có 4 giải A, 10 giải B, 15 giải C, 25 giải khuyến khích và 2 giải mới là giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả cao tuổi.
Giải cho tác phẩm xuất sắc của tác giả trẻ tuổi.
Đặc biệt, báo Nhân dân đã xuất sắc đạt được một giải A với loạt bài.
Trẻ hóa đội ngũ cán bộ ở thủ đô của nhóm tác giả Nguyễn Thị Thái Linh, Đoàn Hồng Sơn, Tạ Duy Thành, Phạm Quang Đắc, Nguyễn Hải Nam.
Ấn phẩm Thời nay, báo Nhân dân. Một giải C với chùm bài Chuyện cơ sở của tác giả Trần Quang.
Một giải khuyến khích với tác phẩm Chống tham nhũng để củng cố và làm trong sạch đội ngũ của nhóm tác giả Quang Huy.
Minh Anh, Tuấn Tú, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo, Ban tổ chức cũng đã phát động giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng lần thứ tư năm 2019.